Thưa quý vị, thông tin về 82 ca mắc Covid-19 trong trại tạm giam Chí Hòa vừa qua.
Đã gây dư luận nhiều chiều.
Trước chỉ đạo của Bộ Công an, vừa qua thì Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã làm việc với các trại tạm giam thuộc công an thành phố.
Và các đơn vị có liên quan về công tác phòng chống Covid-19.
Theo đại diện các trại tạm giam, công tác đảm bảo an toàn dịch Covid-19.
Công tác xét nghiệm điều trị bệnh cho cán bộ chiến sĩ và các phạm nhân can phạm.
Công tác bảo vệ an toàn của trại, công tác hậu cần, đảm bảo chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ và các can phạm nhân trong mùa dịch covid mười chín.
Đang được đặc biệt coi trọng, đồng thời trình bày những khó khăn.
Và đề xuất hỗ trợ trong việc đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Được thuận lợi và phát huy hiệu quả.
Sau khi nghe báo cáo, lãnh đạo Công an tp Hcm đã nhiệt liệt biểu dương.
Tinh thần vượt khó, không ngại nguy hiểm của lực lượng y bác sĩ.
Điều dưỡng, giám thị và quản giáo đang thực hiện nhiệm vụ.
Do tính chất môi trường đặc thù của các trại tạm giam.
Và dịch Covid-19 hết sức phức tạp. Lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo.
Chỉ huy các đơn vị không được chủ quan, tạo mọi điều kiện.
Và phối hợp tốt với lực lượng y tế tăng cường để đảm bảo an toàn.
Tại các nơi tạm giam.
Ngay sau buổi làm việc, đoàn công tác của công an thành phố.
Cùng có mặt tại các trại tạm giam để thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ.
Và tập thể y bác sĩ khu điều trị.